Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Liên quan đến vụ cháy xảy ra tại số 311 phố Tôn Đức Thắng, quận Đống Đa, Hà Nội khiến 4 người trong cùng một gia đình tử vong. Sáng nay, ông Lê Tuấn Định, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cho biết, cơ
Đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy. Đến thời điểm hiện tại, thi thể các nạn nhân xấu số đã được đưa ra khỏi hiện trường về Bệnh viện Đa khoa quận Đống Đa.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tìm kiếm tại hiện trường.
Qua xác định ban đầu, nguyên nhân dẫn đến vụ cháy là do chập điện.
Danh tính các nạn nhân được xác định gồm ông Nguyễn Thạc Thi, 80 tuổi, cùng con gái là Nguyễn Ánh Hồng, 40 tuổi.
Cháu ngoại Đinh Hà Tuệ Mẫn, 10 tuổi, cùng ở 311 Tôn Đức Thắng và con rể Đinh Hùng Vĩ, 38 tuổi, ở huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Còn về vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Công an tỉnh này đang phối hợp với công an huyện Bù Đăng tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Nạn nhân được xác định là Phạm Nguyễn Hoài Nam, trú tại huyện thị trấn Đức Phong.
Theo thông tin ban đầu, vào đêm ngày 3 tháng 4, sau khi ăn nhậu ở khu phố Đức Hòa, thị trấn Đức Phong.
Nguyễn Phạm Hoài Nam, Trần Văn Nghĩa và một số thanh niên khác ở huyện Bù Đăng tiếp tục đi uống nước ở quán khác.
Tuy nhiên tại đây thì Nam và Nghĩa xảy ra mâu thuẫn dẫn tới đánh nhau với chủ quán là Đặng Văn Trọng.
Trong lúc đánh nhau, Nam bị Trọng dùng dao đâm một nhát trúng ngực khiến anh này tử vong sau đó.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Đăng và công an thị trấn Đức Phong.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phong tỏa khu vực xảy ra án mạng và tiến hành truy bắt hung thủ.
Công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang cho biết vừa tiếp nhận tin báo từ công an xã Hòa Khánh về một vụ hủy hoại tài sản xảy ra trên địa bàn xã.
Vào chiều ngày 16 tháng 3, nhân viên của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Nam Á chi nhánh Tiền Giang đến trụ ATM đặt trên địa bàn ấp Hòa Phúc.
Xã Hòa Khánh nạp tiền và phát hiện một số phần thiết bị của trụ ATM.
Đã bị phá hỏng, tiền trong máy không mất nhưng tài sản bị phá hỏng trị giá khoảng 27 triệu đồng.
Phía ngân hàng sau đó đã báo tin cho lực lượng chức năng.
Tiếp nhận tin báo, công an xã Hòa Khánh đã tiến hành xác minh, ghi nhận hiện trường, báo cáo vụ việc cho công an huyện Cái Bè để tiến hành điều tra.
Sau một thời gian điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên đã bắt giữ thành công và vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng là Nguyễn Văn Vượng.
Và Dương Đức Hiển về hành vi cướp giật tài sản.
Vào chiều ngày 30 tháng 3, Vượng điều khiển xe máy chở Hiển từ Thường Tín, Hà Nội sang tỉnh Hưng Yên, đến đoạn đường thuộc địa phận xã Phùng Hưng, huyện Khoái Châu.
Thì phát hiện chị Nguyễn Thị Thoa đang điều khiển xe máy đi trên đường, phía trước có đeo túi xách.
Sau khi bàn nhau, hai đối tượng đã vượt lên áp sát xe, Hiển giật túi xách của chị Hoa rồi vượng tăng ga bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an đã phát hiện và kịp thời bắt giữ hai đối tượng khi đang lẩn trốn tại Thường Tín, Hà Nội.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận do không có việc làm nên đã bàn nhau đi cướp tài sản, nhất là đối với chị em phụ nữ đi xe trên đường, ít có khả năng phòng vệ.
Đây là vụ cướp giật thứ hai các đối tượng thực hiện trên địa bàn huyện Khói Châu.
Vâng thưa quý vị, tội phạm cướp giật tài sản được xác định là một trong những loại tội phạm nguy hiểm, nghiêm trọng, gây tâm lý hoang mang.
Lo sợ trong quần chúng nhân dân và ảnh hưởng xấu đến trật tự an toàn xã hội.
Không chỉ tại Hưng Yên mà ở nhiều địa phương khác, gần như là ngày nào cũng xảy ra một vài vụ cướp giật.
Đối tượng dù đã nhanh chóng được phát hiện và kịp thời bắt giữ, nhưng mỗi vụ việc cũng là một bài học cảnh giác cho mọi người dân.
Mỗi khi ra đường trong các thời điểm khác nhau. Phản ánh sau đây tại Đà Nẵng.
Đây là đối tượng Mai Văn Phước, 33 tuổi, trú phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị công an huyện Hòa Vang bắt giữ khẩn cấp khi là thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ cướp giật tài sản của phụ nữ vùng nông thôn từ đầu năm 2019 đến nay.
Để phát hiện ra được hành tung của Phước là cả quá trình đội cảnh sát hình sự công an huyện phải đương đầu với những áp lực khó khăn.
Trước những bằng chứng không thể chối cãi, Phước đã cúi đầu nhận tội.
Cũng với thủ đoạn tương tự, đối tượng Phạm Xuân Phúc, 32 tuổi, chú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ.
Đã thực hiện trót lọt nhiều vụ cướp giật tài sản nhằm vào phụ nữ đi đường trên địa bàn quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Sau quá trình theo dõi, công an quận Liên Triểu đã truy xét và bắt khẩn cấp Phúc tại phòng trọ của mình.
Đáng nói hơn, Phúc và Phước có họ hàng với nhau. Phúc từng có 3 tiền án về tội cướp giật tài sản và cố ý gây thương tích, nay tiếp tục tái phạm.
Như thế là nó giảm thiểu biết bao nhiêu cái hệ lụy, cái hậu quả đến sinh mệnh, sức khỏe cho nhiều người.
Có khi ngay cả anh em chúng ta nữa, người nhà chúng ta nữa. Rất hoan nghênh cái tinh thần trách nhiệm của các đồng chí đã quyết tâm vì cái nhân dân.
Vì cuộc sống bình yên của nhân dân. Và nhân dân đang cần cái đó.
Khó khăn lớn nhất của các vụ án cướp giật tài sản là sự việc diễn ra nhanh chóng.
Phần lớn các bị hại đều hoang mang và không nhớ được bất cứ đặc điểm nào của đối tượng.
Qua đây, mỗi người dân cần phải nâng cao hơn ý thức cảnh giác, phòng ngừa, tự bảo vệ tài sản của bản thân.
Tránh sơ hở, tạo điều kiện cho các đối tượng cướp giật thực hiện hành vi phạm tội.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý một vụ buôn bán vận chuyển thuốc lá với số lượng lớn.
Đây là vụ buôn bán vận chuyển thuốc lá lậu lớn nhất từ trước đến nay mà Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô được tháo rỡ băng ghế thứ hai tính từ đuôi xe.
Băng ghế sau cùng được gấp dựng sát hai bên thành xe để đựng thuốc lá.
Thời điểm kiểm tra, trên xe vận chuyển tổng cộng 18.080 bao thuốc lá, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sử dụng xe ô tô trên đi từ tỉnh Đắk Lắk đến địa bàn tỉnh Gia Lai mua thuốc lá của một người đàn ông tên là Trường, chưa rõ nhân thân lai lịch.
Rồi vận chuyển về Đắk Lắk để bán kiếm lời. Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế tiếp tục tiến hành điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng vừa tổ chức phiên tòa xét xử lưu động vụ án sơ thẩm đối với bị can Con Sơ Ha Hôn.
Tại xã Đại Nhiêm, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng, bị truy tố về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản. Phiên tòa đã thu hút đông đảo người dân trên địa bàn xã đến theo dõi.
Theo cáo trạng, thời gian từ tháng 8 đến tháng 9 năm 2020, bị can Con Sơ Ha Hôn tuy đã biết các cây thông ba lá tại vị trí lô 1, khoảnh 1, tiểu khu 1.
Lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn thủy điện và du lịch sinh thái Thác Rồng quản lý, thuộc địa giới hành chính xã Đạ Sa là cây thông không được phép khai thác.
Nhưng bị can vẫn sử dụng cưa máy để cưa hạ 6 cây thông ba lá với tổng khối lượng 13,6 mét khối. Sau đó bị can đã cắt thành lóng, xẻ thành ván, đà để làm nhà và đã làm được một căn nhà gỗ ngay tại vị trí bị can đã cưa hạ các cây thông.
Quá trình điều tra truy tố, bị can đã thành khẩn khai báo và tạm nộp 5 triệu đồng để bồi thường một phần thiệt hại do mình gây ra.
Tòa nhân dân huyện Lạc Dương đã tuyên phạt Ha Hôn 18 tháng tù giam. Về trách nhiệm dân sự, bị can phải bồi thường toàn bộ số tiền thiệt hại về lâm sản là trên 35 triệu đồng.
Sau 7 năm lẩn trốn, đối tượng truy nã Nguyễn Thế Hòa, 38 tuổi, trú tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, khi đang lẩn trốn trên địa bàn xã Bàu Cạn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, đã bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
theo hồ sơ vào cuối tháng năm năm hai nghìn mười bốn
Năm 2014, Hòa cùng đồng bọn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản gồm dây chuyền, lắc, nhẫn, bông tai bằng vàng, hai điện thoại di động và 2,5 triệu đồng tiền mặt, tổng giá trị gần 40 triệu đồng của một nạn nhân nữ trú tại Bình Thuận rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Ngày 18 tháng 8 năm 2014, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thống Nhất đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Hòa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Huỳnh Văn Công Minh, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú.
Che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.